Để sử dụng cho việc phòng chống dịch bệnh, thiên tai, hỏa hoạn và những vấn đề phát sinh bất khả kháng xảy ra. Nguồn chi ngân sách dự phòng này có 17.000 tỷ đồng đã chi hết cho tình hình dịch bệnh COVID-19 phức tạp. Tuy nhiên, nhu cầu chi cho công tác phòng chống dịch đối với các lực lượng tham gia phòng chống dịch như công an, quân đội và các địa phương vẫn là rất lớn.
Chính vì vậy, Chính phủ đã trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho phép chuyển nguồn tiết kiệm chi thường xuyên 14.620 tỷ đồng vào dự phòng ngân sách trung ương để thực hiện các nhiệm vụ chi cấp bách cho công tác phòng dịch.
Ngày hôm qua tôi đã nói vậy là muốn Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến sớm để cấp kinh phí phòng chống dịch.
Vì chúng tôi đã trình 5.500 tỷ đồng cho phòng chống dịch rồi.
Tuy nhiên, vẫn phải có sự phê chuẩn của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Có thể nói cách nói của tôi bị hiểu sai ý, cũng có thể do tôi nói tiếng Nghệ An nên nghe không rõ.
Ông Phớc chia sẻ.